Thưa quý vị, trước tình hình số ca F0 tại Hà Nội ngày một tăng cao, các cơ sở y tế hầu hết đã quá tải.
Chính vì vậy, để hỗ trợ giải đáp thắc mắc giúp bệnh nhân yên tâm điều trị và truyền tải thông tin nhanh nhất.
Phương Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội vừa ra mắt mô hình trạm y tế online đầu tiên.
Tiếp nhận thông tin qua Facebook và đây cũng là mô hình trạm y tế online đầu tiên tại thủ đô Hà Nội.
Pháp phường Trúc Bạch, nhưng từ ngày trạm y tế online thành lập, chị Phương thực hiện thêm nhiệm vụ tiếp.
phường trúc bạch quận ba đình hà nội
Tế online phường Trúc Bạch thực hiện hoàn toàn tự nguyện, không có phụ cấp thêm. Sau khi tiếp nhận tất cả các thông tin thì quản trị mạng, những cán bộ với cả chúng tôi hoặc là những người trong ca trực thì sẽ tiếp nhận những cái gì mà thuộc về chức trách hoặc thẩm quyền của ủy ban phường như thủ tục hành chính hoặc là những cái gì mà trong tầm hiểu biết thì chúng tôi sẽ hỗ trợ giải đáp ngay. Còn những thông tin mà cần phải về hỗ trợ về dinh dưỡng hay sức khỏe hay thuốc thì sẽ liên hệ ngay với cả các bác sĩ để được tư vấn kịp thời. Tính từ tháng 11 năm 2021, trên địa bàn phường Trúc Bạch ghi nhận hơn 300 bệnh nhân mắc COVID-19. Số ca F0 tăng nhanh, nhiều bệnh nhân điều trị tại nhà cần được hướng dẫn và chăm sóc cả về thể chất, tâm lý.
Vì vậy, việc thành lập trạm y tế online là vô cùng cần thiết.
Mô hình này hoạt động 24/7, sử dụng mạng xã hội để truyền tải thông tin nhanh nhất đến người dân.
Đảm bảo F F1 được chăm sóc chú đáo kịp thời.
Cho đến nay thì có hàng trăm cái lượt tương tác và phản hồi trên cái trang fanpage của phường.
Và thậm chí là rất nhiều người nước ngoài và người dân của các phường khác, quận khác cũng.
Biết đến qua các phương tiện thông tin đại chúng và cũng đề nghị được tư vấn hỗ trợ thì chúng tôi cũng sẵn sàng.
Cảm giác như là luôn luôn có một người bác sĩ tại nhà, giảm thiểu tối đa việc ra khỏi nhà.
Của những bệnh nhân, của những người F1 hoặc là F2 đang cách ly.
Thành viên của trạm y tế online gồm cán bộ, nhân viên y tế phường, đoàn thanh niên và các y bác sĩ tình nguyện.
Thay nhau túc trực đường dây nóng 24/7.
Đây là địa chỉ gần gũi, tích cực để các F0, người nhà bệnh nhân khi cần.
Có thể nhắn tin gọi điện để được tư vấn cách phòng và điều trị COVID tại nhà.
Điều đặc biệt, trạm y tế online này sẵn sàng giúp đỡ cho tất cả bệnh nhân, không chỉ riêng phường Trúc Bạch.